Thưa quý vị, 2 năm một lần nhà nước tiến hành xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú ở các lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Và mỗi lần xét tặng thì đều khó tránh khỏi những ồn ào, dư luận lại bàn ra tán vào.
Chủ yếu là việc tại sao người này được trong khi người kia có thể xứng đáng hơn lại không được.
Và có nhiều ý kiến cho rằng thực tế quá trình xét tặng danh hiệu thời gian vừa qua cho thấy là cần sớm có một bộ tiêu chí.
Mang tính định lượng cụ thể để tránh những tranh cãi mỗi khi đến dịp xét tặng danh hiệu cho các nghệ sĩ.
Theo quyết định 1431 QĐ CTN do Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng ký ngày 28 tháng 11.
Có 42 cá nhân được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân.
Đây là danh sách mới nhất về phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân đợt 2 năm 2023.
danh sách đợt một được thông qua và chủ tịch nước ký vào ngày hai mươi hai tháng sáu có bảy mươi bảy nghệ sĩ được phong tặng
tính cả hai danh sách tổng cộng một trăm mười chín nghệ sĩ được phong tặng nghệ sĩ nhân dân lần thứ mười
Danh sách, tổng cộng 119 nghệ sĩ được phong tặng Nghệ sĩ Nhân dân lần thứ 10.
Cũng như những lần trước, dư luận tiếp tục tranh cãi xoay quanh câu chuyện bỏ sót nghệ sĩ.
Có những nghệ sĩ nhân dân được vinh danh lần này, chúng tôi không biết rõ đóng góp của họ.
Có nhiều nghệ sĩ khác gạo cội lại không được vinh danh dịp này, cũng cảm thấy hơi tiếc.
Kỳ xét tặng năm 2022 còn gây hồi hộp cho giới chuyên môn và khán giả.
Bởi thời gian kéo dài, lẽ ra kết quả phải công bố dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm ngoái.
Song đến nay, danh sách được xét tặng danh hiệu mới có kết quả cuối cùng.
Liệu có phải tiêu chí xét tuyển danh hiệu nghệ sĩ nhân dân đang khá mù mờ, rắc rối và chưa được công tâm?
Bởi thực tế, có những người không giành huy chương vàng nào vẫn đạt danh hiệu này.
Có nhiều nghệ sĩ được phong tặng mà công chúng không biết họ là ai.
Việc xét tặng không thể chỉ dựa vào tiêu chí có hai huy chương vàng.
Có người không đủ hai huy chương vàng vẫn được xét tặng.
Điều này dễ gây ra sự so sánh, nhất là đối với nghệ thuật biểu diễn.
Nơi mỗi người đều có ý kiến, đánh giá khác nhau.
Nếu chúng ta không có tiêu chí về định lượng rõ ràng, những tranh cãi xung quanh mỗi kỳ xét tặng danh hiệu sẽ tái diễn.
Tuy nhiên, phản bác quan điểm này, một số cư dân mạng cho rằng.
Mọi tiêu chí về xét tặng danh hiệu cho nghệ sĩ đều có quy định, đều có điều luật cụ thể rõ ràng, có định tính, định lượng.
Ai xứng đáng, ai đủ tiêu chuẩn theo quy định, chúng tôi sẽ bỏ phiếu để xét tặng danh hiệu cho họ.
Cứ việc đúng mình làm, sẽ không phải chịu áp lực nào cả.
Trong hội đồng xét duyệt có các chuyên gia của từng lĩnh vực.
Hội đồng có 15 thành viên thì 2 phần 3 là các chuyên gia.
Chỉ còn 1/3 là các thành phần cứng ở trong các đơn vị quản lý nhà nước liên quan trực tiếp đến các chuyên ngành.
Tỷ lệ này tôi cho là hợp lý.
Một hồ sơ đề nghị xét tặng sẽ phải trải qua hơn 40 thành viên của hội đồng xét tuyển theo nhiều cấp.
Chính vì sự khắt khe này, khó có chuyện chạy hồ sơ.
Danh hiệu nghệ sĩ ưu tú, nghệ sĩ nhân dân là danh xưng cao quý mà bất cứ ai làm nghệ thuật cũng muốn nhận.
Các nghệ sĩ mong rằng hồ sơ được xét duyệt.
Công bằng, minh bạch. Tôi nghĩ rằng hội đồng xét duyệt đủ kinh nghiệm để làm việc công tâm.
Không có chuyện san bằng, cao phẳng, ai giỏi thì được tôn vinh, ai chưa giỏi thì phải phấn đấu tiếp.
Nói về vấn đề tiêu chí danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ phải có ít nhất 2 giải vàng quốc gia.
Trong đó có một giải vàng cá nhân.
Cư dân mạng cho rằng một số trường hợp dù không đủ nhưng sẽ được hội đồng các cấp thảo luận.
Đánh giá là trường hợp đặc biệt trình Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Đây là yếu tố khuyến khích, tạo động lực.
Cho các nghệ sĩ tiếp tục cố gắng cống hiến.
Hội đồng xét tặng làm rất công tâm, rất tốt vai trò của mình.
Cân nhắc một cách hết sức cẩn trọng.
Vì trong hội đồng, phần nhiều vẫn là chuyên gia về nghiệp vụ của từng lĩnh vực.
Giống như mọi cuộc xét tặng khác, việc có ý kiến trái chiều là điều rất khó tránh.
Quan trọng tôi nghĩ các nghệ sĩ chưa được năm nay thì tiếp tục cố gắng.
Tôi cho rằng điều này có một số vấn đề cần làm rõ.
Danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú là dành cho cống hiến của nghệ sĩ.
Trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn.
Đối với nền văn hóa, nghệ thuật cách mạng.
Như vậy, không phải cứ là nghệ sĩ nổi tiếng được công chúng biết đến rộng rãi.
Thì đương nhiên là nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Hiện dự thảo nghị định sửa đổi về xét tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú.
Đang được lấy ý kiến thay đổi một số quy định.
Trong đó tiêu chuẩn xét tặng danh hiệu sẽ được quy định chi tiết.
Cách tính thành tích, thời gian và đối tượng đặc thù.
Tôi kỳ vọng khi quy định này được ban hành.
Sẽ chấm dứt tình trạng tranh cãi như hiện nay.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng cho biết.
Về quy trình, thủ tục xét tặng sẽ điều chỉnh cho khoa học hơn.
Sửa đổi một số quy định còn lặp lại quy định của luật thi đua khen thưởng hiện hành.
Tất cả đều kỳ vọng sẽ tạo ra những thay đổi mới.
Việc xét tặng danh hiệu là sự ghi nhận.
Là nguồn cổ vũ, động viên tinh thần của nhà nước đối với văn nghệ sĩ.
Vẫn biết rằng không thể làm vừa lòng tất cả.
Danh hiệu là để tôn vinh, động viên những người nghệ sĩ ngày.
Đêm miệt mài dưới ánh đèn sân khấu.
Đổ rất nhiều mồ hôi, nước mắt.
Và chịu không ít thiệt thòi để phục vụ công chúng, phục vụ nhân dân.